Cũng liên quan đến hành vi sai phạm tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Cà Mau và Công an thành phố Cà Mau.
Vừa ra hai quyết định về việc tạm đình chỉ hoạt động của hai cơ sở gồm Karaoke Trump và Beer Club TikTok.
Thời gian là một tháng, bắt đầu tạm đình chỉ từ 17 h ngày 13 tháng 9 năm 2022 đến 17 h ngày 13 tháng 10 năm 2022.
Về vi phạm trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và một số vi phạm khác liên quan.
Trong hai đêm 12 và 13 tháng 9, Công an thành phố Cà Mau kết hợp cùng với các đơn vị chức năng.
Kiểm tra cơ sở Beer Club TikTok có địa chỉ tại khóm 6 phường 5 thành phố Cà Mau.
Do Trần Văn Đãi làm giám đốc phát hiện các vi phạm hoạt động quá giờ quy định, gây tiếng ồn vượt chuẩn kỹ thuật.
Cải tạo thay đổi tính chất sử dụng công trình khi chưa có giấy phép chứng nhận.
Hoặc văn bản thẩm duyệt thiết kế về phòng cháy chữa cháy, chưa có hồ sơ quản lý hoạt động về phòng cháy chữa cháy.
Trang bị phương tiện chữa cháy chưa đảm bảo theo quy định và một số tăng vật khác nghi là ma túy.
Ngoài ra trong hai lần kiểm tra đã phát hiện 115 người dương tính với chất ma túy.
Ngày 9 tháng 9 năm 2022, lực lượng công an kiểm tra điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ kết hợp với kiểm tra an ninh trật tự tại cơ sở karaoke Trump thuộc khóm 6, phường 5.
Do Phố Quốc Khánh làm chủ cơ sở đã phát hiện nhiều vi phạm liên quan đến an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và cả hai cơ sở trên đều thuộc.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thiên Văn Cà Mau Gossip.